Kính chào và mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin mới nhất về tình hình an ninh trật tự trong bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân. Mở đầu là thông tin từ Bắc Ninh. Với hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy, Trần Thị Kim Chi, 16 tuổi, ở huyện
Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang đã bị công an huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh khởi tố. Sau một thời gian trinh sát xác lập chuyên án, ngày 23 tháng 11, Công an huyện Thuận Thành đã bắt quả tang Chi đang tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại thời điểm bắt giữ, lực lượng chức năng thu giữ gần 64 gram chất tinh thể màu trắng.
Trong đó có hơn 20 gram là methamphetamine, số còn lại đang được giám định.
Đối tượng khai nhận mua ma túy của một người ở thành phố Bắc Ninh, sau đó mang xuống huyện Thuận Thành để bán kiếm lời.
Một số lượng lớn tăng vật gồm súng quân dụng, đạn các loại và thuốc nổ.
Vừa được các cán bộ chiến sĩ thuộc Công an tỉnh Bình Dương phát hiện tại nhà của Lê Văn Thắng ở thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Ngay lập tức thì cơ quan điều tra đã tạm giữ người và tăng vật để phục vụ công tác điều tra.
Cụ thể, tại nhà Lê Văn Thắng, cơ quan công an thu giữ một khẩu súng quân dụng dài 1,5 mét do Đức sản xuất.
Gần 100 viên đạn các loại, hơn 500 viên đạn trì, nhiều đầu đạn, vỏ đạn và 6,5 kg thuốc nổ TNT.
Trước đó tại nhà của ông Đặng Bùi Thanh Phong có địa chỉ tại xã An Sơn, thị xã Thuận An.
Cơ quan công an cũng phát hiện ông Phong đang tàng trữ trái phép 11 khẩu súng các loại.
6 ống ngắm, hàng trăm viên đạn, nhiều bộ phận khác của súng như cò, nòng, lò xo, báng súng.
Hiện các vụ việc đang được tiếp tục điều tra để xử lý.
Ba năm tù giam là bản án nghiêm khắc mà Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa tuyên cho 10 bị cáo trong vụ án giết người.
Cố ý gây thương tích và cố ý.
Làm hư hỏng tài sản xảy ra tại xã Cư Cơ Bô, huyện Crong Búc.
Thông tin do phóng viên Sĩ Đức ANTV Đắk Lắk vừa gửi về.
Theo cáo trạng vào chiều tối ngày 21 tháng 1 năm 2000.
Tại nhà của anh Nguyễn Văn Hải ở xã Cư Cơ Bô, huyện Crong Búc tổ chức ăn tất niên.
Trong đó có cả 10 bị cáo là Hà Thăng Long, Nguyễn Văn Hiến, Hoàng Đức Vũ, Hồ Viết Nam.
Hà Thu Quang, Nguyễn Văn Hào, Nguyễn Kim Nguyên, Phạm Văn Dũng, Nguyễn Thành Đồng.
Và Võ Văn Dũng đều ở xã Cư Cơ Bô.
Tại đây đã xảy ra mâu thuẫn giữa anh Nguyễn Văn Đức, người cùng địa phương, với một người trong nhóm.
Tuy nhiên anh Đức đã bỏ về.
Sau đó 10 bị cáo trên đã cầm theo hung khí là kiếm, dao dựa và cây gậy đi tìm anh Đức trả thù.
Trên đường đi, trước khi gặp anh Đức, nhóm đối tượng đã gây gổ và chém ông Trần Trọng Lý.
Người cùng xã, đánh chém anh Nguyễn Văn Sơn là công an viên đến xử lý vụ việc, gây thương tích 31.
Khi đến nhà anh Đức, cả nhóm đã lao vào đánh chém và đập phá nhà cửa tài sản.
Hậu quả làm anh Nguyễn Văn Đức tử vong, còn anh Nguyễn Văn Ngọc là anh trai của anh Đức bị thương tật 48.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt 10 bị cáo về ba tội.
Giết người, cố ý gây thương tích và hủy hoại tài sản với tổng mức án là trên một trăm.
hậu quả làm anh nguyễn văn đức tử vong còn anh nguyễn văn ngọc là anh trai của anh đức bị thương tật bốn mươi tám
Với thủ đoạn tìm những chiếc xe ô tô đậu nơi vắng vẻ, biển số ngoại tỉnh, không có người trông coi.
Bốn đối tượng trộm cắp manh động, táo tợn đã dùng thanh kim loại đập vỡ kính xe và trộm cắp tài sản bên trong.
Tuy nhiên, chỉ trong thời gian ngắn, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Thành.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã điều tra và bắt gọn cả bốn đối tượng trên.
Kịp thời chấn an dư luận địa phương.
Chị Võ Thị Thu Sương, trú tại phường 7, thành phố Vũng Tàu, dừng xe trên đường Lương Thế Vinh để đưa con vào trường học.
Chỉ trong ít phút, một nhóm đối tượng đã tiếp cận chiếc xe ô tô, đập vỡ kính và lấy trộm một số tài sản của chị Sương để trong xe.

Và huyện Tân Thành trong thời gian vừa qua. Với quyết tâm triệt phá nhóm tội phạm này, Công an huyện Tân Thành đã lập chuyên án đấu tranh, sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, qua đó bắt giữ 4 đối tượng gồm Phạm Xuân Thành, trú tại thành phố Hồ Chí Minh, Phạm Dũng, Chu Quốc Cường cùng trú tại thành phố Nam Định và Trần Việt Cường, trú tại huyện Tân Thành, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Thì đa phần những cái đối tượng mà gây án là những cái đối tượng là có tiền án tiền sự, nhiều tiền án tiền sự và rất là manh động, không có nghề nghiệp.
Cái thứ hai nữa là những cái đối tượng này là những đối tượng là từ những cái địa phương khác.
Thứ ba nữa là cái khi mà xảy ra thì nhiều cái bị hại mà bị đập kính xe ô tô này thì cũng mất tài sản này, cũng không có trình báo cho cơ quan chính quyền địa phương.
Khó khăn cho quá trình điều tra làm rõ và để xử lý triệt để các đối tượng này.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng cũng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình, đã thực hiện chót lọt 9 vụ trộm cắp, lấy được số tài sản lên tới hàng trăm triệu đồng.
Đi qua thấy chẳng may nhìn cái xe nào đậu mà không có ai trông mà nhìn vào thấy có cặp thì lấy.
Thế các anh dùng công cụ gì để đập?
Dùng cái tô vít.

Cạnh kính cạnh cái nó bể.
Lựa xe biển số Sài Gòn. Sài Gòn là nơi xa đến, người ta đi xa người ta có cầm tiền theo.
Việc triệt phá thành công nhóm tội phạm trộm cắp tài sản trong xe ô tô và làm rõ thủ đoạn gây án của loại tội phạm này không chỉ góp phần đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Mà qua đây còn giúp người dân và du khách nâng cao cảnh giác, chủ động hơn trong việc bảo vệ tài sản cá nhân.
Lợi dụng mối quan hệ quen biết và hoàn cảnh của nạn nhân, đối tượng Chấu Xeo Kháng trú tại huyện Mường Khương.
Tỉnh Lai Châu đã lừa phình và bán nạn nhân sang Trung Quốc để hưởng lợi.
Hành vi của Kháng đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Sơn La ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam.
Tại cơ quan công an, Cháu Xeo Kháng khai nhận đã thỏa thuận thống nhất cùng với Mùa Thị Dợ là đối tượng đã bị khởi tố và bắt giam ngày 23 tháng 11 năm 2016 cùng về tội mua bán người.
Lợi dụng mối quan hệ, hoàn cảnh của những người phụ nữ Mông để câu kết với các đối tượng tại Lào Cai.
Rủ dê lừa gạt đưa Mùa Thị Lâu sinh năm 1990, trú tại xã Mường Trùm, huyện Mường La, tỉnh Sơn La sang Trung Quốc bán.
Mùa Thị Lâu đã bị bán sang Trung Quốc, sau đó trốn về Việt Nam và tố cáo hành vi của các đối tượng.
Hiện cơ quan an ninh điều tra đang tiếp tục điều tra mở rộng đường dây mua bán người liên tỉnh này.
Công an huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình vừa cho biết đã phát hiện và bắt quả tang 10 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Tại nhà của Lưu Thị Trinh, chú tại xã Khánh Tiên, huyện Yên Khánh.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ gần 77 triệu đồng, 11 điện thoại di động cùng nhiều phương tiện dùng để đánh bạc.
Bước đầu các đối tượng khai nhận được Phạm Duy Nhiệm trú tại địa phương rủ đi đánh bạc nên đã tụ tập tại nhà của Lưu Thị Trinh để sát phạt nhau.
Công an huyện Yên Khánh đang khẩn trương hoàn chỉnh hồ sơ để xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Dù đã tích cực tuyên truyền về pháp luật và những mối nguy cơ mất an toàn do hành vi.
Khai thác cát lỏng sông trái phép gây ra, nhưng tình trạng này thì vẫn chưa có dấu hiệu giảm xuống.
Vào đêm ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với Cảnh sát Đường thủy và Công an xã Đồng Phú, huyện Long Hồ.
Lại vừa tiếp tục phát hiện bắt quả tang xà lan không có số hiệu đã có trọng tải là 600 tấn đang có hành vi dùng hai máy bơm khai thác cát trái phép.
Xà lan này do Trương Văn Lên, chú tại tỉnh Bến Tre điều khiển, chở theo ba người làm thuê.
Tất cả đều không xuất trình được bất kỳ giấy tờ nào liên quan đến việc khai thác cát sông, không xuất trình được bằng thuyền trưởng và các giấy tờ liên quan đến phương tiện.
Tại thời điểm kiểm tra, trên xà lan có khoảng 120 mét khối cát, tương đương 200 tấn.
Hiện lực lượng cảnh sát môi trường đã tạm giữ phương tiện cùng nhiều người vi phạm để phục vụ công tác điều tra.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, trong đêm qua đến sáng nay, không khí lạnh tiếp tục được bổ sung thêm về cường độ và ảnh hưởng đến thời tiết tại các tỉnh Bắc Bộ.
Thời tiết toàn vùng nhiều mây về đêm và sáng, nhưng trạng thái tạnh ráo, không mưa và rét nhiều trong khoảng tối muộn, đêm và sáng vẫn sẽ là kiểu thời tiết chủ đạo tại nơi đây.
Tại các tỉnh thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới, đêm và sáng nhiều mây, phổ biến không mưa, trưa chiều trời nắng có rét, vùng núi cao có nơi rét đậm với nhiệt độ là 13 đến 25 độ.
Còn tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, dự báo trong 3 ngày tới, do chịu sự chi phối của khối không khí lạnh ổn định nên hiện tượng hanh khô sẽ quay trở lại trên toàn vùng.
Nhiệt độ thấp nhất trong 3 ngày tới sẽ giảm xuống chỉ còn từ 12 cho đến 15 độ, vùng núi là từ 10 đến 12 độ, một vài nơi còn giảm xuống dưới 9 độ, trời rét buốt.
Tuy nhiên ban ngày trời có nắng, độ ẩm không khí hạ thấp và nhiệt độ trưa chiều sẽ tăng lên đến mức là 21 đến 24 độ nên trời ấm áp hơn.
Khu vực từ Nghệ An tới Thừa Thiên Huế, do sự gia tăng cường độ hoạt động của đới gió Đông Bắc kết hợp với nhiễu động trong đới gió đông trên cao.
Nên trong 2 ngày đầu tháng 12, trời nhiều mây, có mưa rải rác.
Riêng phía nam của khu vực sẽ có mưa, có nơi mưa vừa đến mưa to và dông. Phần phía Bắc thì trời rét.
Sang đến ngày mùng 3 tháng 12, mưa sẽ lan ra trên toàn khu vực, có nơi sẽ mưa vừa đến mưa to và dông, cùng với nền nhiệt độ là từ 17 đến 24 độ, phía Bắc sẽ thấp hơn khoảng 2 độ.
Trong khi đó, các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong ngày hôm nay tiếp tục nhiều mây và có mưa rào.
Riêng tại các tỉnh từ Quảng Nam trở vào cho đến Phú Yên sẽ có mưa to đến rất to và dông.
Sau đó mưa lớn tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến Khánh Hòa sẽ còn kéo dài đến hết ngày mùng 2 tháng 12 với nhiệt độ ngày đêm là 22 đến 31 độ.
Đến với các tỉnh vùng cao Tây Nguyên, dự báo trong 2 đến 3 ngày tới, mây trên khu vực kéo nhiều hơn, mưa rào rải rác sẽ xảy ra tại phía bắc của khu vực.
Về đêm và sáng trời tiếp tục rét nhẹ, đến trưa chiều thì nhiệt độ sẽ tăng lên mức là 26 đến 29 độ.
Còn tại các tỉnh Nam Bộ, khả năng sẽ tăng mưa rông hơn trong hôm nay và đến 2-3 ngày đầu tháng.
Trong đó đáng lưu ý là tại các tỉnh thuộc khu vực ven biển miền Tây của Nam Bộ như là Trà Vinh, Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau sẽ có mưa dông lượng khá kèm theo hiện tượng gió giật mạnh.
Nên nhiệt độ trên khu vực Nam Bộ vì vậy sẽ giảm nhẹ hơn trong những ngày sắp tới.
Bản tin của chúng tôi đến đây là hết. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.
hẹn gặp lại